Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Thông tin đầu tiên, bằng việc giả mạo tin nhắn của các đồng chí lãnh đạo cấp cao, Phạm Thị Khuyên.
Ở xã Na Hối, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản một cách tinh vi.
Tính đến ngày 10 tháng 12, theo ước tính của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Thì số tiền chiếm đoạt đã lên tới gần 30 tỷ đồng.
Kết quả điều tra ban đầu, Khuyên đã tiếp cận với người chị họ đang làm việc ở ngân hàng.
Và cho biết bản thân đang làm đáo hạn ngân hàng cùng một người bạn tên Trần Thị Trung Thủy.
Là phó giám đốc của một ngân hàng nhà nước có chi nhánh huyện Bắc Hà.
Khuyên đặt vấn đề vay tiền và chấp nhận mọi yêu cầu của nạn nhân.
Chưa dừng ở đó, Khuyên còn giới thiệu có quen biết với nhiều lãnh đạo cao cấp.
Tự tạo ra các tin nhắn giả mạo của lãnh đạo ngân hàng đang đầu tư lập các dự án công trình lớn.
Ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai cần huy động nguồn vốn lớn để thực hiện các công trình dự án.
Và giả mạo các tin nhắn giả danh lãnh đạo để đề nghị chị họ góp vốn.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến tháng 1 năm hai nghìn.
mười chín, nạn nhân đã chuyển tiền với hơn 200 giao dịch đến tài khoản của Phạm Thị Khuyên.
với tổng số tiền hơn 21 tỷ đồng.
Ngoài trường hợp của nạn nhân trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai xác định.
Phạm Thị Khuyên còn vay và huy động tiền của một số cá nhân trên địa bàn.
với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Vào ngày 2 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam Khuyên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 2 tháng đối với 8 bị can.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trong vụ án phá rừng quy mô lớn xảy ra trên địa bàn xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Thu giữ hơn 30 mét khối gỗ quý hiếm.
Cầm đầu trong vụ án này là Nguyễn Quý Sơn.
Chủ doanh nghiệp công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Sơn Thúy.
Có trụ sở tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Hải Long là vợ của Nguyễn Quý Sơn, làm giám đốc doanh nghiệp này.
Lợi dụng là doanh nghiệp được cấp phép kinh doanh một số ngành nghề.
Trong đó có việc khai thác khoáng sản tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Sơn đã chỉ đạo các đối tượng khác khai thác trái phép gỗ quý hiếm.
như là lim gõ tại các tiểu khu ba trăm mười sáu hai trăm bảy mươi chín ba trăm linh ba trăm linh ba ba trăm mười bảy ba trăm mười tám ba trăm hai mươi chín
Thuộc xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Sau khi khai thác, các đối tượng đã chờ thời cơ thuận lợi.
Kéo gỗ ra tập kết tại bãi khai thác cát sạn gần cầu Khe Liệt, xã Trường Sơn.
Trên tuyến tỉnh lộ 9E.
Tại đây các đối tượng cho gỗ lên các xe chở cát sạn, ngụy trang.
Để qua mắt cơ quan chức năng và vận chuyển về xuôi.
Trước đó vào đêm ngày 3 tháng 12, lực lượng công an đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức đấu tranh chuyên án và bắt giữ năm đối tượng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm ba đối tượng.
Bước đầu thu giữ hơn 30 mét khối gỗ quý hiếm.
Trong đó đáng chú ý là có gần 3 mét khối gỗ tươi các đối tượng mới khai thác.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển về xuôi.
Và hàng chục mét khối gỗ được cất giấu tại nơi ở của đối tượng Nguyễn Quý Sơn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn là sử dụng xe tải đi gây án và lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Nhóm ba đối tượng gồm Trần Ngọc Minh, Nguyễn Cung Ngọc và Phan Xuân Huy.
Cùng chú xã Đại Quang, huyện Đại Lộc của tỉnh Quảng Nam.
Đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản rất manh động.
Trong đó có nhiều tài sản trộm cắp là những tấm phản gỗ có trọng lượng rất lớn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn huyện Nam Giang và Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, các đối tượng đã sử dụng xe ô tô tải làm kèm theo xe máy làm phương tiện để đi trộm cắp.
Lợi dụng nhà người dân sơ hở, ba đối tượng đã đột nhập trộm nhiều tài sản từ gỗ.
Như là tấm gỗ phản, mặt bàn gỗ, lục bình đến xe bò, máy cưa, máy mài.
Công an huyện Nam Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào những tháng cuối năm, tình hình tội phạm có chiều hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm cướp và cướp giật tài sản trên các tuyến giao thông.
Đối tượng chúng nhắm tới thường là phụ nữ, người già lưu thông trên các tuyến đường vắng.
Khi lơ là mất cảnh giác để tài sản sơ hở, các đối tượng đã nhanh chóng thực hiện hành vi phạm tội.
Tại tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã và đang tập trung tuyên truyền.
Đấu tranh mạnh với loại tội phạm này, ghi nhận trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Lê Công Thức, 26 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Thủ phạm đã gây ra vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 27 tháng 11.
Tại tuyến đường liên ấp Hòa Bình, Hưng Long, xã Đông Hòa, huyện Trảng Bom.
Lợi dụng thời điểm sáng sớm, tuyến đường vắng người qua lại, Thức đã sử dụng xe máy đi trên đường.
Khi phát hiện con mồi điều khiển xe máy có sơ hở trong quản lý tài sản.
Lập tức tăng tốc áp sát nạn nhân để thực hiện hành vi cướp giật.
Khoảng 8 giờ ngày 27 đang lưu thông trên đoạn đường từ ấp Hòa Bình, xã Đông Hòa.
Tôi phát hiện một người phụ nữ chạy vượt qua và mé bên túi áo khoác bên phải.
Có thò ra cái điện thoại áp sát bên phải của người phụ nữ và dùng tay trái giật cái điện thoại.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom đã bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Gồm Trần Hiếu Nhân, 25 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bùi Thị Diễm Hương, 28 tuổi, chú tại tỉnh Vĩnh Long.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản điện thoại di động trên địa bàn xã Bình Minh.
Cái loại tội phạm cướp giật tài sản thì cái phương thức thủ đoạn của cái loại tội phạm này thì.
Chúng thường đi từ 1 đến 2 tên, sử dụng với loại xe có phân khối lớn.
Như là Exciter, Sport, Winner cũng lại có phân khối rất là lớn. Sau khi phát hiện được cái người mà mang tài sản trên.
Các đối tượng này áp sát, sau đó giật lấy tài sản và nhanh chóng rồ ga tẩu thoát.
Để phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này, công an huyện Trảng Bom đã tập trung.
Đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các địa bàn.
Nhất là những tuyến địa bàn trọng điểm, tập trung nắm tình hình.
Đẩy mạnh tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm cướp giật.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Khuyến cáo đối với người dân cũng như.
Nhất là các chị em phụ nữ khi đi ra đường.
Khi đi thì thứ nhất là không mang theo nhiều cái tài sản, tiền vàng và các cái tài sản có giá trị.
Thứ hai nữa là không đeo các cái túi xách trên người hoặc là để trước giỏ xe.
Và thứ ba là không đi vào các khu vực vắng.
Nếu như mà đi vào các cái.
thứ ba là không đi vào các khu vực vắng
Cái đoạn đường vắng thì phải luôn đề cao cái cảnh giác.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán Kỷ Sửu năm 2021.
Các loại tội phạm nói chung, tội phạm cướp giật tài sản trên tuyến giao thông nói riêng.
Còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Bản thân mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự quản, tự phòng, không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án. Với hành vi đánh bạc, Nguyễn Văn Hoàn, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân.
Lộc, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án.
từ đầu tháng mười một năm nay đến khi bị bắt
Quả tang Hoàn đang ghi số đề cho một con bạc tại nhà, thu giữ một tờ phơi đề ghi tiền các con bạc gần 15 triệu đồng, một cuốn sổ, một máy tính, một điện thoại di động và gần 2,1 triệu đồng tiền mặt. Qua đấu tranh, Hoàn khai nhận ghi số đề từ đầu tháng 11 năm nay đến khi bị bắt. Qua điện thoại di động mỗi ngày ghi được khoảng 10 người.
Với số tiền khoảng 15 triệu đồng.
Và chuyển lại cho một đối tượng khác cùng huyện.
Được hưởng hoa hồng 600.000 đồng một ngày.
Lực lượng công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Và đang tiếp tục lấy lời khai của một nam thanh niên.
Để điều tra về hành vi đập phá một máy rút tiền.
Tại trụ sở ATM của ngân hàng Sacombank.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 12.
Tại một trụ ATM.
Ngay trước phòng giao dịch của ngân hàng Sacombank.
nằm trên đường dt bảy trăm bốn mươi một
741, phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo ghi nhận tại trụ ATM này có hai máy rút tiền.
Thì một máy đã bị đập nát màn hình.
Và một lỗ thủng lớn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một nam thanh niên.
Đến trụ ATM trên để rút tiền từ thẻ của người vợ.
Qua 5 lần rút.
Tiền trong thẻ bị trừ hết 11 triệu.
Nhưng thực tế chỉ nhận được 5 triệu đồng.
Đến tối cùng ngày, nam thanh niên đã gọi điện cho tổng đài.
Của ngân hàng Sacombank để khiếu nại.
Phía ngân hàng trả lời sẽ giải quyết trong vòng 45 ngày.
Nam thanh niên đã lấy một cây búa.
Để đập vỡ máy ATM.
Sau đó đến cơ quan công an trình diện.
Và khai nhận hành vi của mình.
Chỉ cách nhau 30 phút và tại một địa điểm.
Trên đường Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe máy và container.
Ở khu vực và gây ùn ứ cục bộ.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày hôm qua.
Xe container mang biển kiểm soát.
R 499 do một nam tài xế.
chú huyện Quế.
Sơn, Quảng Nam điều khiển.
Lưu thông trên đường Ngũ Hành Sơn.
Hướng từ cầu Tuyên Sơn ra cảng Tiên Sa.
Khi đến trước khu vực gần trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng.
Đã bất ngờ va chạm với xe máy.
biển kiểm soát bảy mươi sáu b một trăm sáu mươi nghìn ba trăm bảy mươi bảy
60377 do một nam thanh niên điều khiển lưu thông ngược chiều.
Cú va chạm mạnh đã khiến xe máy.
Bị xe container cán ngang qua.
Thanh niên bị đa chấn thương.
Mươi phút sau đó, khi lực lượng chức năng đang giải quyết vụ việc.
Lại tiếp tục xảy ra vụ va chạm nữa.
Ở làn đường ngược lại giữa xe container.
biển kiểm soát bốn mươi ba r hai nghìn bảy trăm bảy mươi năm
Và một xe máy.
Rất may là vụ tai nạn giao thông này không có thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng khuyến cáo đây là một đoạn đường một chiều và người dân cần tuân thủ.

lưu thông đúng làn đường phần đường
để tránh những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra

Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những.

cảm ơn quý vị và các bạn

Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 2 ngày cuối tuần.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn duy trì là ít mưa.
Đêm và sáng sớm thì trời rét và có sương mù nhẹ rải rác.
Với nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 14 hai mươi bảy độ.
Tuy nhiên từ ngày thứ hai đầu tuần tới.
Thì do ảnh hưởng của không khí lạnh tràn xuống.
Nên khu vực chuyển mưa nhiều hơn.
Trời chuyển rét và có nơi rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ giảm nhanh từ 4 cho đến 5 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa.
Đêm và sáng sớm trời rét và có sương mù nhẹ giải rác.
Cùng nền nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 25 hai mươi tám độ.
Và cũng từ đêm ngày 13.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tại đây.
Sẽ có mưa rải rác.
Nên nhiệt độ vì vậy cũng sẽ giảm nhanh.
Khoảng từ 4 đến 5 độ.
Trời rét cả ngày, có nơi xảy ra rét đậm.
Người dân tại Bắc Bộ cần đề phòng.
Với hiện tượng băng giá có thể xuất hiện trong đợt rét này.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày cuối tuần.
Cũng chỉ có mưa lác đác với nhiệt độ ngày đêm.
Là 16 đến 28 độ.
Và sang đến ngày thứ hai.
tức là ngày mười bốn tháng mười hai
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa tại đây sẽ gia tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nên nhiệt độ vì thế cũng sẽ giảm đi đáng kể.
Từ 3 cho đến 4 độ mỗi ngày.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Sang đến ngày 14.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa rông sẽ gia tăng mạnh.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Người dân miền Trung trong giai đoạn tới.
Thì ngoài việc mặc áo ấm.
Thì cần chủ động mang theo ô dù, áo mưa.
Để đảm bảo sức khỏe.
Vùng cao Tây Nguyên.
Trong ngày 13 vẫn phổ biến có mưa vài nơi.
Sang đến ngày thứ hai đầu tuần tới thì.
Do chịu ảnh hưởng của nhiễu động trên cao.
Nên mưa trên khu vực sẽ tăng lên.
Ở diện giải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Hôm nay và ngày mai.
Ngày đêm đạt ở mức là 17 đến 29 độ.
Và giảm từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày tiếp theo.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Thời gian mưa tập trung về cuối ngày.
Vì vậy người dân cần chuẩn bị sẵn vật dụng tránh mưa.
Nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Nên nhiệt độ trên khu vực.
Chưa có nhiều biến động.
Khi giao động cao nhất trong ngày.
Là ở mức là 29 đến 32 độ.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bản tin.

Xin kính chào tạm biệt.